Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết khu vực Đông Bắc Bộ trong ngày mai tiếp tục có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Vùng núi Đông Bắc có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to vào chiều và tối, trời rét.
Nhiệt độ cao nhất từ 20 đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Trong 2 ngày tiếp theo, khi khối khí lạnh đã suy yếu và di chuyển ra phía đông.
Nền nhiệt có xu hướng tăng dần khoảng từ 3 đến 4 độ, trời vẫn tiếp tục có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to vào chiều tối mai, đêm và sáng trời rét.
Với nhiệt độ cao nhất là 22 hai mươi năm độ, khu Tây Bắc cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, thời tiết sẽ ấm lên với mức nhiệt tăng lần lượt là từ 2 đến 5 độ.
Với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc có mưa rải rác.
Phần phía Nam cục bộ có mưa, mưa vừa, mưa to trong chiều tối mai, sau sẽ giảm.
Nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới.
Là 25 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn, sau tăng lên mức 28 ba mươi một độ trong ngày 31 tháng
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong chiều tối mai cục bộ có mưa vừa mưa to.
Từ Bình Định đến Bình Thuận ít mưa, ngày có nắng.
Trong 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ giảm và nền nhiệt độ toàn khu vực tăng nhanh.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 29 đến 32 độ, có nơi xuất hiện nắng nóng.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới phổ biến có mưa vài nơi vào chiều tối.
Ban ngày có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Nắng nóng vẫn xảy ra cục bộ tại một số tỉnh thuộc Bắc Tây Nguyên như Kon Tum và Gia Lai.
Tại khu vực Nam Bộ, thời tiết phổ biến là nắng oi tại miền Tây và nắng nóng diện rộng tại miền Đông.
Với nhiệt độ cao nhất là 36 độ.
Chiều tối và đêm sẽ có mưa rào vài nơi.
Sau đó khoảng ngày 30, các tỉnh miền Tây Nam Bộ có khả năng xuất hiện mưa rải rác.
Nắng nóng sẽ suy giảm nhẹ.